Để bảo đảm an ninh, an toàn và giao thông thông suốt, phục vụ lễ quốc tang đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Công an tp Hà Nội thông báo phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện trong diện tạm cấm, diện hạn chế như sau.
Tại Hà Nội, từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 3 tháng 5 năm 2019, cấm triệt để các phương tiện trừ xe có phù hiệu bảo vệ, xe phục vụ lễ quốc tang.
Trên các tuyến đường Tăng Bạt Hổ, Phạm Đình Hổ, Nguyễn Công Trứ, đoạn từ Trần Thánh Tông đến Lò Đúc.
Iac Xanh, Trần Thánh Tông, Nguyễn Huy Tự, Lê Quý Đôn, đoạn từ Nguyễn Cao đến Iac Xanh, Nguyễn Cao, đoạn từ Lò Đúc đến Lê Quý Đôn.
Hàn Thuyên, Hàng Chuối, đoạn từ Hàn Thuyên đến Nguyễn Công Trứ.
Từ 6 giờ đến 12 giờ ngày mùng 3 tháng 5 năm 2019, hạn chế các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg trở lên.
Xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên, trừ xe buýt, xe thu gom rác, xe giải quyết sự cố, xe có phù hiệu bảo vệ, xe phục vụ lễ quốc tang.
Trên một số tuyến đường như Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng, Lê Thánh Tông, Lò Đúc, Nguyễn Công Trứ, đoạn từ Lò Đúc đến phố Huế.
Trần Khánh Dư, D Nguyễn Khoái, D401, Ngô Thị Nhậm, Lê Thánh Tông.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh từ 7 đến 11 giờ ngày.

Chế tất cả các loại xe lưu thông trên một số tuyến đường quanh hội trường Thống Nhất.
Khu vực trước cổng hội trường Thống nhất 135 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, các đường Lê Duẩn, Alexandre de Rhodes, Hàn Thuyên.
Đoạn từ đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến đường Pasteur.
Theo đó, các phương tiện sẽ lưu thông trên các trục đường Phạm Ngọc Thạch, Pasteur, Lê Duẩn, Hàn Thuyên, Alexandre de Rhodes.
Bên cạnh đó, cấm đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, đoạn từ đường Nguyễn Thị Minh Khai đến đường Nguyễn Du.
Các phương tiện sẽ đi theo lộ trình Nguyễn Thị Minh Khai, Phạm Ngọc Thạch, Lê Duẩn, đường Công xã Paris, Khởi Nghĩa, Lê Thánh Tôn, Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Đồng thời cấm đường Nguyễn Du, đoạn từ đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến đường Huyền Trân Công Chúa.
Lộ trình thay thế: Nguyễn Du, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Lê Thánh Tôn, Trương Định, Nguyễn Du.